Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Lầu A Rủa.
Sinh năm 1997, trú tại bản Thảm Chẩu, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mở rộng đấu tranh chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tạm giữ khẩn cấp ba đối tượng khác.
Có liên quan trong vụ án bao gồm Thảo A Đại, chú tại tỉnh Sơn La, Giàng A Si và Giàng A Tỉnh cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin có trọng lượng là 966,24 gram cùng một số tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Lầu A Rủa vận chuyển thuê số ma túy trên cho Giàng A Si.
Từ khu vực giáp danh giữa xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên và xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến bến xe khách Sơn La với giá là 15 triệu đồng để Si đem bán cho Thảo A Đại.
Còn Giàng A Tỉnh nhận nhiệm vụ khi thấy có lực lượng chức năng thì báo cho Si.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.